Từ ngày mai 27 tháng 12 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022, Tòa Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ xét xử sơ thẩm bị cáo Tất Thành Cang.
Cùng với đồng phạm trong vụ công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn Sadeco bán rẻ 9 triệu cổ phần.
Cho công ty cổ phần đầu tư và phát triển Nguyễn Kim, công ty Nguyễn Kim, gây thiệt hại hơn 1.000 tỷ đồng.
Ông Tất Thành Cang và 19 bị cáo khác bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản.
Theo cáo trạng, công ty Sadeco có vốn góp của các cổ đông nhà nước bao gồm công ty IPC.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư xây dựng Tân Thuận, Văn phòng Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và các tổ chức khác.
Tuy nhiên, các bị cáo liên quan tại Sadeco IPC và người đại diện vốn của Văn phòng Thành ủy tại Sadeco.
Đã đồng ý bán 9 triệu cổ phần cho cổ đông chiến lược là công ty Nguyễn Kim với giá 40.000 đồng một cổ phần.
Không thông qua thẩm định giá và đấu giá, gây thất thoát của Sadeco.
1.103 tỷ đồng.
Còn bị cáo Tề Trí Dũng, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Phát triển Công nghiệp Tân Thuận IPC.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Sadeco đồng ý thực hiện các thủ tục trên là làm theo sự chỉ đạo của bị cáo Tất Thành Cang.
Ngoài sai phạm trên, ông Tề Trí Dũng và một số bị cáo còn bị cáo buộc về hành vi tham ô 4,7 tỷ đồng.
Thông qua việc chi tiền thù lao, quỹ khen thưởng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lào Cai vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy sau gần một tháng đấu tranh.
Bắt giữ hai đối tượng, thu giữ hai bánh heroin cùng với 11 gói heroin.
Qua thông tin của lực lượng trinh sát xác định hai đối tượng là Vũ Thị Huyền và Nguyễn Thị Minh Thu.
Cùng chú tại phường Nam Cường, thành phố Lào Cai, giữ vai trò quan trọng trong đường dây.
Có nhiều mối quan hệ phức tạp với các đối tượng người dân tộc Mông trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Ngày 24 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt quả tang hai đối tượng trên.
Thu giữ hai bánh heroin, một xe máy cùng với một số vật chứng có liên quan.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thu, lực lượng công an thu giữ thêm 11 gói heroin có trọng lượng 41 gram.
Cùng với nhiều dụng cụ để chia và đựng ma túy.
Liên tiếp hai vụ đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu vừa bị lực lượng công an Tây Ninh triệt phá.
Tạm giữ hàng chục đối tượng, thu giữ gần 100 triệu.
Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh đã triệt phá tụ điểm đánh bạc tại vườn cao su rộng khoảng trên 10 hectare.
Của một người dân ở xã Tân Hội do đối tượng Trần Thị Hoa đứng ra tổ chức, tạm giữ 9 đối tượng.
Thu giữ gần 50 triệu đồng, 5 điện thoại di động, 4 xe mô tô và một số tăng vật khác có liên quan.
Công an huyện Tân Châu đang tiếp tục truy bắt các đối tượng liên quan đã bỏ trốn và sẽ điều tra để xử lý theo quy định.
Công an huyện Bến Cầu cũng vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Hai đối tượng tham gia đánh bạc tại khu vực cây khế thuộc ấp Long Phi, xã Long Thuận.
Trước đó, công an huyện Bến Cầu cùng công an xã Long Thuận đã bắt quả tang Lê Hữu Ngọc.
đang làm cái cho 20 người tham gia đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu.
Tăng vật thu giữ là trên 31 triệu đồng, một bộ dụng cụ lắc tài xỉu, 16 xe mô tô.
Tám điện thoại di động và một số vật dụng khác có liên quan.
Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Với hai tài xế là Nguyễn Văn Khánh và Nguyễn Mạnh Hà cùng chú tại tỉnh Phú Thọ.
Về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Trước đó vào chiều ngày 9 tháng 12 trên tuyến đường tránh Nam Hải Vân.
Cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Nhơn phát hiện xe ô tô do tài xế Khánh và Hà.
Thay nhau điều khiển lưu thông theo hướng từ Bắc vào Nam có dấu hiệu khả nghi.
Qua kiểm tra phát hiện 6 người đàn ông quốc tịch Trung Quốc không xuất trình được hộ chiếu.
Và thị thực nhập cảnh Việt Nam.
Qua xác minh, số công dân Trung Quốc trên nhập cảnh trái phép vào đường biên giới.
Thuộc địa phận tỉnh Quảng Ninh.
Thông qua môi giới, Khánh và Hà biết nhưng vẫn nhận lời đưa số khách Trung Quốc này.
Từ Bắc vào Nam để qua Campuchia làm việc với số tiền công là 6 triệu đồng.
Còn tại Cà Mau, Công an tỉnh Cà Mau cũng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Phúc Dũng.
Sinh năm 1977 về hành vi lưu hành tiền giả.
Đây là đối tượng bị công an tỉnh Cà Mau truy nã vào tháng 10 năm 2002.
Theo hồ sơ, Nguyễn Phúc Dũng và đồng bọn đã thực hiện hành vi lưu hành tiền giả.
Và bị công an tỉnh Cà Mau khởi tố bắt giam.
Sau đó 21 đối tượng có liên quan đã được đưa ra xét xử, riêng Nguyễn Phúc Dũng bỏ trốn.
Trong quá trình lẩn trốn tại địa bàn tp hcm, Dũng liên tục thay đổi địa điểm cư trú.
Và sử dụng các loại giấy tờ giả mang tên Nguyễn Văn Tý.
Đến ngày 25 tháng 12 năm 2021, tổ công tác của công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện và bắt giữ Dũng.
Tại khu vực phường 4 quận Tân Bình, tp hcm.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị công an huyện Quế Phong chủ trì phối hợp với các lực lượng liên quan.
Triệt phá bắt giữ một đối tượng, thu 1 kg ma túy dạng đá.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Hồng, trú tại bản Ná Tọc, xã Mường Nọc, huyện Quế Phong.
Được biết, Hồng vừa chấp hành xong án phạt tù 20 năm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi mãn hạn tù, Hồng tiếp tục tái nghiện và hoạt động mua bán ma túy.
Cụ thể vào sáng ngày 19 tháng 12 năm 2021 tại thị trấn Kim Sơn, khi đối tượng đang trên đường.
Đi giao ma túy thì bị lực lượng phá án triệt phá bắt giữ. Hiện chuyên án đang được mở rộng điều tra.
Từ ngày 15 đến ngày 21 tháng 12 năm 2021, Công an huyện Yên Châu.
Tỉnh Sơn La phối hợp cùng các lực lượng chức năng đã liên tiếp triệt phá các đường dây ổ nhóm.
Phạm tội về ma túy, thu giữ số lượng lớn tang vật phạm tội, góp phần đảm bảo tình hình an ninh.
Trật tự trên địa bàn. Điển hình vào ngày 18 tháng 12 năm 2021, Công an huyện Yên Châu phá.
Thành công chuyên án ma túy, bắt ba đối tượng gồm Sồng Lao Khua, 32 tuổi, trú tại xã Phiêng.
Khoài, huyện Yên Châu, Vàng Thị Thu, 27 tuổi, trú tại xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn và Sẻ Thị Má,
Trú tại xã Mường Pồn, tỉnh Điện Biên, về hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 16.500 viên ma túy tổng hợp có khối lượng hơn 1 gram.
Một xe ô tô, một xe mô tô và nhiều vật chứng khác có liên quan.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá tại quán cà phê 186 đường Nguyễn Văn Linh.
Phường Hương Sơ, tp Huế, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt quả tang.
Vào tối ngày 19 tháng 12, lực lượng công an bất ngờ ập vào bắt quả tang một nhóm đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá, gồm Nguyễn Văn Phụng là đối tượng cầm đầu.
Cùng hai đối tượng giúp sức là Đặng Quang Trung và Ngô Huỳnh Minh Hoàng, cùng 8 đối tượng là con bạc.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ nhiều thiết bị máy tính, vi tính, điện thoại.
Trích xuất lịch sử giao dịch đánh bạc từ các tài khoản mà các đối tượng quản lý.
Tháng 11 đến nay, nhóm đối tượng này đã thực hiện cá độ bóng đá với tổng số tiền hơn 7,2 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục điều tra.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an xã Hòa Thuận.
Cũng vừa bắt một nhóm đánh bạc tại nhà riêng ở xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Nhóm gồm 10 đối tượng bị bắt quả tang khi đang đánh sóc đĩa ăn tiền.
Trong một căn nhà tại thôn 1 ở xã Hòa Thuận do Phạm Thị Cúc làm chủ nhà.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, tổ công tác đã thu giữ hơn 40 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật chứng có liên quan đến việc đánh bạc.
Được biết, nhóm này thường xuyên tụ tập đánh bạc tại nhiều nơi là những căn nhà riêng.
Và thay đổi địa điểm thường xuyên để tránh sự phát hiện của cơ quan công an cũng như người dân.
Sau 4 ngày đêm tổ chức truy xét, đến ngày hôm qua 20 tháng 12.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã truy bắt được nhóm đối tượng.
Gây ra liên tiếp hai vụ cướp tài sản trong đêm trên địa bàn thành phố.
Bốn nghi can bị bắt giữ gồm Đoàn Ngọc Khôi 18 tuổi, Nguyễn Tấn Thịnh 16 tuổi.
Đào Trọng Luân 15 tuổi và Cá Minh Đức 13 tuổi đều trú tại thành phố Nha Trang.
Trước đó vào đêm ngày 15 tháng 12, các nghi can này đã dùng kéo nhọn và sử dụng vũ khí.
Khống chế hai nạn nhân tại phường Tân Lập và phường Phước Hải rồi cướp đi một chiếc xe máy.
Một chiếc điện thoại smartphone với 2,7 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đoàn Ngọc Khôi, Nguyễn Tấn Thịnh và Đào Trọng Luân.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Có những diễn biến phức tạp, các đối tượng lợi dụng sơ hở, mất cảnh giác của người dân.
Trong việc quản lý, bảo vệ tài sản để thực hiện hành vi phạm tội.
Cùng với sự vào cuộc đấu tranh triệt phá của lực lượng công an, đòi hỏi mỗi người dân.
Phải chủ động phòng ngừa, nâng cao cảnh giác, như vậy mới ngăn chặn được loại tội phạm này.
Công an thành phố Thái Nguyên vừa bắt giữ đối tượng Tống Ngọc Thắng.
Trú tại phường Quang Vinh, thành phố Thái Nguyên về hành vi trộm cắp tài sản.
Trong khoảng thời gian từ khoảng tháng 10 đến tháng 11 năm 2021, Thắng là đối tượng.
Đã gây ra 8 vụ trộm cắp tài sản với tổng giá trị gần 200 triệu đồng.
Trong đó có 7 vụ tại các căn hộ shop house thuộc khu đô thị Pisenza Đồng Bẩm.
Lợi dụng đêm tối, Thắng đột nhập vào các căn hộ qua ô cửa sổ không đóng.
Hoặc phá khóa các cửa trên mái nhà, sau đó lục lọi trộm cắp các tài sản như.
Điện thoại di động, bếp từ, máy khoan, máy đục bê tông, bình nóng lạnh.
Và trên 110 triệu đồng tiền mặt.
cùng với thủ đoạn đột nhập từ nóc nhà trần tuấn anh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Năm 1997, trú tại thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ, đã trèo lên tầng 2 của một ngôi nhà.
Tại thị trấn Hùng Sơn để trộm cắp tài sản. Em đi xe máy và đi đường thì thấy nhà này có mở cửa. Sau đó thì em đi một đoạn thấy một cái thang, em lấy và em mắc lên cái tường của nhà bên cạnh thì nó có lan can đối diện sang. Em trèo lên và em đi từ lan can nhà bên cạnh sang sang cái nhà tầng 2 ấy. Rồi sau đó em đi xuống dưới thì cái nhà đấy là nhà tạp hóa. Em đó xong lúc đó em lục tìm tài sản, lấy được tài sản ra ngoài.
Thông qua công tác quản lý đối tượng kết hợp với các biện pháp trinh sát.
Công an huyện Đại Từ đã xác định được khu vực thời điểm Trần Tuấn Anh.
Thực hiện hành vi trộm cắp tài sản và bố trí lực lượng vây bắt.
Đến 5 giờ sáng cùng ngày, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ khi đang chạy trốn, thu giữ tiền và thẻ điện thoại, tổng trị giá gần 3 triệu 500 nghìn đồng. Đây là đối tượng tù tha, có một tiền sự về đi trường giáo dưỡng và hai tiền án về tội trộm cắp tài sản. Thì sau khi lực lượng trinh sát đã dựng lên được.
thu giữ tiền và thẻ điện thoại tổng trị giá gần ba triệu

Thời gian qua, tình hình trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Có diễn biến phức tạp.
Chỉ tính riêng tháng 10, tháng 11 năm 2021, Công an tỉnh Thái Nguyên đã điều tra.
Khám phá 36 vụ trộm cắp tài sản. Quá trình điều tra xác định các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội là lợi dụng vào sự sơ hở của người dân trong công tác quản lý bảo vệ tài sản của cá nhân.
Đặc biệt là khi người dân về thì thường thường để tất cả tài sản ở những nơi.
Không có người quản lý trông coi.
Cũng như việc sơ hở trong công tác bảo vệ như không có khóa cổ, khóa càng đối với xe máy.
Và không có người trông coi bảo vệ tài sản.
Để hạn chế thấp nhất số vụ trộm cắp tài sản xảy ra, nhất là vào dịp cuối năm.
Bên cạnh công tác đấu tranh của lực lượng công an thì mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Lắp đặt hệ thống cửa, khóa, camera an ninh để bảo vệ tài sản, tích cực phát hiện, tố giác tội phạm.
Cung cấp thông tin tài liệu, trình báo cơ quan công an để phục vụ cho việc điều tra.
Truy xét và bắt giữ, xử lý nghiêm các đối tượng trước pháp luật.
Tại thôn Hồ Sáo Trải, xã Chí Cà, huyện Xín Mần, tỉnh Hà Giang, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng phối hợp với lực lượng biên phòng hai tỉnh Hà Giang và Lào Cai vừa triệt phá thành công.
Vụ mua bán người, bắt ba đối tượng, giải cứu một nạn nhân.
Đây là đường dây tuyển mộ rụ rỗ lừa gạt phụ nữ.
Nhất là những phụ nữ người dân tộc thiểu số Mông có hoàn cảnh khó khăn từ Lào Cai, Hà Giang bán sang Trung Quốc.
Các đối tượng hoạt động tinh vi, chuyên nghiệp, tổ chức chặt chẽ giữa các đối tượng ở nội địa.
Đối tượng ở khu vực biên giới và đối tượng ở Trung Quốc.
Hiện Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ đội Biên phòng đang chỉ đạo tiến hành truy xét các đối tượng liên quan.
Công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương vừa phối hợp với gia đình vận động đối tượng truy nã Nguyễn Văn Hậu.
Sinh năm 1959.
Trú tại huyện Cẩm Bình, tỉnh Hải Hưng, nay là huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương, đến cơ quan công an đầu thú.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào tháng 3 năm 1995, Nguyễn Văn Hậu bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Hưng.
Nay là Công an tỉnh Hải Dương, ra lệnh truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản xã hội chủ nghĩa.
Sau khi gây án, tháng 12 năm 1994, đối tượng bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Cẩm Giang xác định đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn phường Vĩnh Hải, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đơn vị đã cử một tổ công tác đến tận gia đình đối tượng để vận động người thân tuyên truyền, động viên đối tượng ra đầu thú.
Sau 26 năm lẩn trốn, ngày 20 tháng 12, Nguyễn Văn Hậu đã đến cơ quan công an đầu thú và thành khẩn khai báo về hành vi phạm tội.
Hiện đối tượng đã được công an huyện Cẩm Giang bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La vừa phát hiện và bắt quả tang đối tượng Mùa A Trịa sinh năm 1969.
Trú tại xã Nà Ngự, huyện Sông Mã về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 572 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 58,37 g và một số vật chứng khác có liên quan.
Đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới về để sử dụng và bán kiếm lời.
Mùa A Triệu đã từng có một tiền án về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Chỉ trong một tuần ra quân cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Sau một thời gian dài kiên trì điều tra theo dõi, được sự phối hợp của các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk, các tổ công tác của Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt kiểm tra, bắt quả tang hàng loạt địa điểm ghi số đề trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Vũ Đức Quang, 30 tuổi, trú tại phường Tự An và Võ Thanh Bình, 31 tuổi, trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ trên 100 triệu đồng tiền mặt, 20 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ đường dây số đề này có khoảng 100 người tham gia, giao dịch một ngày trên 1 tỷ đồng và đường dây này đã hoạt động được khoảng một năm nay với tổng số tiền giao dịch trên 300 tỷ đồng.
Trong đường dây em được giao là người nhận số từ các con bạc.
Hàng ngày là em nhận phơi từ về điện thoại, sau đó tính toán căn cứ.
Vào kết quả chuyển số của miền Nam và miền Bắc để tính toán thắng thua, sau đó gửi thắng thua cho Quang.
Và tụi em cùng nhau nhận số đề và làm.
Và hàng ngày em tính tiền thắng thua theo kết quả xổ số.
Rồi tụi em dùng Viber để tránh sự phát hiện của cơ quan công an vì tính năng bảo mật cao.
Rồi em biết sẽ có ngày công an bắt nhưng mà lợi nhuận cao nên em vẫn làm.
Đây là đường dây số đề hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng tin nhắn qua điện thoại.
Khi giao nhận tiền, các đối tượng không nhận tại nhà mà hẹn nhau ở ngoài đường hoặc chuyển khoản.
Trong đường dây có sự phân công nhiệm vụ rõ ràng.
Người chịu trách nhiệm nhận và tổng hợp số đề.
Người chịu trách nhiệm thu chi giao nhận tiền.
Sau mỗi ngày, tất cả các tin nhắn đều được xóa sạch.
Đặc biệt, để đối phó với cơ quan công an, các đối tượng liên tục thay đổi địa điểm ghi số đề.
Thậm chí chúng còn đến thành phố Nha Trang thuê nhà nghỉ để hoạt động.
Quá trình điều tra thì chúng tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Do các đối tượng hiện nay cũng dùng nhiều thủ đoạn để đối phó với việc kiểm tra phát hiện của lực lượng chức năng.
Và tìm rất nhiều các thủ đoạn để che giấu các hành vi cũng như là tiêu hủy các tài liệu chứng cứ.
Tuy nhiên với quyết tâm, nỗ lực là đấu tranh chấn áp tội phạm.
Thì chúng tôi đã phát hiện và xử lý đường dây đánh bạc quy mô rất là lớn ở trên thành phố.
Hàng ngày chúng tôi xác định đối tượng, số đối tượng trong đường dây này.
Chúng giao dịch với số tiền hàng ngày để sử dụng đánh bạc, số tiền lên đến hàng tỷ đồng trên một ngày.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự 12 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý các đối tượng có liên quan.